Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đi khảo sát mô hình chuyển đổi sản xuất nông nghiệp tại xã Hiệp Đức, huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang, thủ phủ trái cây của cả nước.
Trao đổi với bà con nông dân, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao mô hình sản xuất với hiệu quả cao của Cai Lậy.
Trên toàn huyện hiện có tới 10.000 hectare trồng sầu riêng, chiếm gần một nửa diện tích sầu riêng của cả nước.
Chia sẻ với bà con về những khó khăn thách thức do tác động của biến đổi khí hậu, Thủ tướng nhấn mạnh.
Đảng, Nhà nước thấu hiểu vấn đề này, chuyển lời thăm hỏi động viên tới bà con, cố gắng vượt qua khó khăn.
Trong tình hình biến đổi khí hậu ngày càng gay gắt và cực đoan, Thủ tướng cho rằng cần xem xét chuyển đổi mùa vụ cho phù hợp.
Thủ tướng giao cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng các cơ quan liên quan nghiên cứu chính sách hỗ trợ những vùng bị ảnh hưởng bởi thiên tai, xâm nhập mặn.
Thủ tướng mong muốn bà con đoàn kết, sáng tạo, nỗ lực vượt qua khó khăn, chiến thắng thiên tai.